Mà các cái đơn vị chức năng này bản thân người ta cũng không có những cái chức năng để có thể là thực hiện các hoạt động kiểm tra và giám sát những cái chứng minh đó là thật hay giả.
Vấn đề thứ hai nữa là cái nguồn hàng.
Các cái đối tượng thực hiện hành vi phạm tội bao giờ cũng đưa ra một cái giá rất là phù hợp với lại những người mà kinh doanh buôn bán, đặc biệt là với những người mà kinh doanh buôn bán với số lượng lớn.
Thứ ba nữa là các đối tượng cũng sẽ chuẩn bị sẵn cho mình những cái địa điểm được xác định là nơi tập kết hàng hóa và nơi thực hiện.
Các hoạt động về giao dịch.
Thứ tư nữa là bản thân các đối tượng này cũng chuẩn bị về những giấy tờ, tài liệu, quá trình tiếp xúc, số điện thoại.
Và tất cả những cái vấn đề này sẽ có cái sự tác động vào tâm lý và tin tưởng của nạn nhân trong quá trình thực hiện các hoạt động giao dịch.
Đối tượng nắm bắt tâm lý nào của nạn nhân?
Sắt thép là mặt hàng có giá trị và khách hàng thường mua với khối lượng lớn để xây dựng hoặc mua đi bán lại.
Lợi dụng tâm lý hám rẻ.

Trong khi giá cả thị trường đang tăng từng ngày, nên Hùng đã chọn mạng xã hội để đăng bài bán sắt thép có giá thấp hơn nhiều so với giá thị trường.
Đặc điểm của nạn nhân ở trong những cái vụ án này thường là những người mà có cái tính cách.
Cả tin vào những cái lời nói rồi là những cái thông tin mà các cái đối tượng đó có thể đưa ra trên mạng xã hội hoặc là trên những cái trang thông tin cá nhân của đối tượng.
Từ đó thì các nạn nhân này tìm kiếm những cái thông tin.
Và tìm kiếm những cái nguồn hàng theo đúng cái nhu cầu kinh doanh buôn bán của mình.
Vấn đề thứ hai nữa là bất kỳ một người mà thực hiện các hoạt động kinh doanh buôn bán nào thì cũng đặt vấn đề lợi nhuận lên đầu tiên.
Do vậy mà họ sẽ tìm kiếm đến những cái nguồn hàng mà có đưa ra những cái thông tin, thông số về nguồn hàng và cái giá cả hàng hóa là phù hợp với quá trình buôn bán của mình.
Thế nhưng mà bản thân của những cái nạn nhân này thường là những người mà thực hiện các hoạt động kinh doanh đơn lẻ.
Và cái thứ hai nữa là họ cũng không kiểm tra một cách chính xác những cái thông tin mà mình thu thập được.
Những sai lầm khiến nạn nhân dễ dàng bị lừa.
Do tâm lý chủ quan, thấy đối tượng đăng thông tin mặt hàng mình đang có nhu cầu mua, giá cả chênh lệch thấp hơn nhiều so với thị trường, có địa chỉ cụ thể.
Nên ông Hùng không thận trọng xác minh lại các nguồn thông tin mà đã chủ động liên hệ, tự đẩy mình vào bẫy của đối tượng.
Bản thân của nạn nhân cũng là người rất là.
Ham cái giá rẻ, mặc dù là có những cái vấn đề là tính chất là nó mâu thuẫn với lại cái giá cả trên thị trường, nhưng mà bằng cái sự cả tin và cái chủ quan của chính bản thân mình nên là dẫn đến cái việc mà nạn nhân ở trong cái vụ việc này vẫn tiếp tục đi theo cái luồng suy nghĩ và cái hành động để liên lạc với đối tượng để thực hiện các hoạt động trao đổi, giao dịch và mua bán.
Ngoài ra thì chúng ta có thể thấy rằng là cũng chính từ những cái sơ hở của bản thân nạn nhân ở trong những cái tình huống này dẫn đến cái việc mà nạn nhân không đến.
Trực tiếp ở tận nơi những cái địa điểm mà như thông báo của các đối tượng để tiến hành thanh tra và tiến hành kiểm tra lại những cái thông tin mà mình đã thu thập được.
Vì thế mà trong những trường hợp này là tin tưởng theo ý chí chủ quan của bản thân mình và từ những cái thông tin của các cái đối tượng đưa ra mà khiến cho nạn nhân là dẫn đến cái trường hợp là tự chuyển cái tài khoản vào cái tài khoản của đối tượng mà không kiểm tra và xác minh.
Thưa quý vị, bỏ một số tiền lớn hàng trăm triệu đồng để mua sắt thép.
Nhưng ông Võ Hùng lại không tìm hiểu kỹ, không đến tận cơ sở để giao dịch, làm việc mà lại dễ dàng tin, nghe theo những lời quảng cáo có cánh của đối tượng qua mạng xã hội nên tiền mất tật mang.
Bài học rút ra.
Từ sự vào cuộc của cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Tiến Hùng đã bị bắt, từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Tiến Hùng không tỉnh ngộ, chí thú làm ăn chân chính mà tiếp tục dấn thân vào con đường phạm tội.
Với hành vi lừa đảo của mình, đối tượng sẽ phải chịu sự trừng trị thích đáng của pháp luật.
Nhưng nếu như ông Võ Hùng tỉnh táo, không hám rẻ, tìm đến các cơ sở, địa chỉ buôn bán sắt thép uy tín để làm việc, giao dịch trực tiếp thì đã không trở thành nạn nhân của đối tượng.
Giá rẻ hơn nhiều so với giá thị trường thì cần đặt ra nghi vấn, bởi đã đi buôn thì chả có ai khở khạo mà không biết giá cả thị trường lên xuống.
Đây sẽ là bài học cho ông Hùng cũng như nhiều người khác về sự thận trọng trong giao dịch mua bán. Thưa quý vị, trước những thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi của các đối tượng trên mạng.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn